Tổng số 561 ca mắc, trong đó 192 ca là người về từ ngoài tỉnh, 264 ca mắc là F1 đã được cách ly tập trung, 95 ca mắc cộng đồng, Nghỉ bữa giờ ăn không hết rồi. Giờ nguyện vọng muốn về cho nó học theo kịp như người ta. Tại hai vợ chồng không có biết chữ. 10 ca mắc trong khu vực phong tỏa do có ổ dịch cộng đồng. Có anh học được cái lớp 2, lớp 3 à, còn chị không có biết chữ. Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 482 ca, tử vong tại tỉnh 2 ca, số ca chuyển tuyến điều trị là 3 ca, đã tử vong 1 ca, 1 ca đã điều trị khỏi, Không vận cho nó học chữ như người ta. Tối ngày 30 tháng 9, rạng sáng ngày mùng 1 được xuất viện trở về địa phương.
Giờ nguyện vọng muốn về cho nó học theo kịp như người ta, tại vì hai vợ chồng mình có biết chữ. Toàn tỉnh hiện còn 1.791 người đang được cách ly tập trung, cách ly tại nhà và nơi cư trú 1.143 người, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 2.187 người. Có anh học được có lớp 2, lớp 3, còn chị không có biết chữ. Nguyện vọng cho nó học.
Trong ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang quyết định áp dụng thực hiện chỉ thị 19.
Trên địa bàn toàn tỉnh, trừ khu vực phong tỏa, đồng thời kết thúc thiết lập vùng cách ly y tế tại ấp 6, xã Long Trị A, thị xã Long Mỹ và tại ấp 10, xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy.
Hai khu vực này sau 14 ngày không phát hiện thêm trường hợp mắc covid mười chín mới.
Như vậy trên địa bàn tỉnh Hậu Giang còn một khu vực phong tỏa là toàn xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, phong tỏa từ ngày 24 tháng 9.
Công tác tầm soát, xét nghiệm diện rộng tại địa bàn xã này đang được thực hiện khẩn trương suốt nhiều ngày qua.
Trong bối cảnh người dân bắt đầu trở về quê ngày càng nhiều, Chủ tịch Ubnd tỉnh Hậu Giang thống nhất trưng dụng một số cơ sở cách ly trước đây để làm khu cách ly tập trung.
Các cơ sở gồm Trường Đại học Võ Trường Toàn, Khoa Nông nghiệp Trường Đại học Cần Thơ, khu Hòa An, Trường Quân sự địa phương, xã Phước Bình, huyện Phụng Hiệp, khu ký túc xá Trường Cao đẳng Cộng đồng Hậu Giang, Công ty Cổ phần Bông Sen Hậu Giang, Trường Cao đẳng Luật miền Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tiếp nhận, quản lý, đồng thời liên hệ các đơn vị trên để triển khai ngay việc tiếp nhận, bàn giao cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Cà Mau ghi nhận 9 ca dương tính sars cov hai là người tự phát về quê.
Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Cà Mau ghi nhận 9 ca dương tính SARS-CoV-2 trong số người về quê tự phát bằng xe máy vào đêm mùng 1 và rạng sáng ngày mùng 3 tháng 10.
Cụ thể, Nguyễn Thị Mộng Ngờ sinh năm 1989 ở huyện Phú Tân, Huỳnh Phúc Y sinh năm 2007 ở U Minh, Nguyễn Thị R sinh năm 2000, quê Trần Văn Thời.
Nguyễn Duy Khờ, sinh năm 2000, quê U Minh, cùng về từ tp hcm, Nguyễn Quốc Ca, sinh năm 1997, Ngô Kiều Thờ, sinh năm 2004, cùng quê Ngọc Hiền.
Võ Quốc Giờ, sinh năm 1998, quê Đầm Dơi. Trần Chí Mờ, sinh năm 1998, quê Đầm Dơi.
Về từ Long An và Trần Thị Kim Dê, sinh năm 1998, quê Đầm Rơi, về từ Đồng Nai.
Cơ quan chức năng đã truy vết 49 trường hợp là F1, là những người cùng đi về và ở chung phòng khu cách ly tập trung tại tỉnh Cà Mau, trong số 1.371 người tự phát về quê.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Cà Mau cho biết, trong đêm mùng 1 đến dạng sáng ngày mùng 2 tháng 10.
Các chốt kiểm soát dịch covid mười chín tỉnh Cà Mau đã tiếp nhận đoàn người tự phát về quê từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, Long An tăng đột biến.
Các cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau phải kích hoạt thêm nhiều khu cách ly tập trung để ứng phó với dòng người đổ xô về quê đang tăng cao.
Đông như Tết.
Khuya ngày mùng 2 đến rạng sáng mùng 3 tháng 10, có trên 10.000 người chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ để về các tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Trà Vinh, Bến Tre, Sóc Trăng. Trong đó, khoảng 70% số người chọn đi quốc lộ 1, trước khi sẽ vào quốc lộ 60, 63, Nam Sông Hậu, Quản Lộ Phụng Hiệp. Nhiều tài xế xe luồng xanh cho biết đã bị kẹt tại khu vực ngã 7 Hậu Giang. Phía trước anh Toàn có nhiều ô tô chở hàng và hàng nghìn người đi xe.
trong đó khoảng bảy mươi số người chọn đi quốc lộ một
trước khi sẽ vào quốc lộ sáu
trong đó khoảng bảy mươi số người chọn đi quốc lộ một
Theo ông Nhàn, người dân về quê Kiên Giang qua ba cửa ngõ chính tại huyện Gò Quao, Châu Thành và Tân Hiệp.
Tại đây, lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm nhanh để kịp phát hiện F đưa vào bệnh viện điều trị.
Những trường hợp âm tính được đưa lên ô tô để trở vào khu cách ly tập trung ở các huyện.
Các khu điều trị f của tỉnh còn chống khoảng 5 giường.
Các khu cách ly tại các địa phương có sức chứa hơn 10 người.
Bà con đã được tiêm vaccine mũi một thì tỉnh sẽ chuẩn bị loại phù hợp để tiêm mũi hai.
Người nào chưa được tiêm thì sẽ sớm được tiêm mũi một, ông Nhàn nói.
Theo Giám đốc CDC Kiên Giang Cao Thành Nam, năng lực xét nghiệm ncov của tỉnh này là 6.000 mẫu gộp mỗi ngày.
Tương đương với 60 mẫu đơn.
Lực lượng lấy mẫu đã được chuẩn bị sau hai đợt xét nghiệm toàn dân.
Tại Trà Vinh, Giám đốc Sở Y tế Kiên Sóc Kha cho biết, tỉnh đã tiếp nhận trên 1.700 người về quê.
Và vẫn còn nhiều người đang chạy xe máy về.
Qua xét nghiệm nhanh và xét nghiệm rt pcr.
Cơ quan y tế phát hiện hai trường hợp dương tính.
Theo ông Kha, khả năng còn nhiều F trong đoàn người về quê vì ngành y tế chưa xét nghiệm xong.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho rằng khu cách ly của địa phương này không nhiều nên đang tìm kiếm mở rộng.
Ngoài khu vực của tỉnh đội quản lý với sức chứa 200 người.
Tỉnh Trà Vinh trung dụng khu trung tâm công nghệ thực phẩm có sức chứa 550 người và Đại học Trà Vinh hơn 800 người.
Khu cách ly tại mỗi huyện, thị xã chỉ từ 100 đến 200 người.
Trước đây, khu cách ly mượn của trường học, hiện nay tự trường nên phải trả lại cho ngành giáo dục.
Năng lực điều trị cao điểm của chúng tôi chuẩn bị 1.100 giường với 7 bệnh viện giã chiến.
Tuy nhiên, hiện đã đóng 5 bệnh viện, chỉ còn duy trì hai bệnh viện có sức chứa là 200 giường, ông Kia Sóc Kha nói.
Tại Cà Mau, Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Dũng cho biết có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Các khu cách ly của tỉnh này hiện có sức chứa gần 4 người.
Có quá nhiều người về quê nên bí thư tỉnh ủy chỉ đạo mở thêm khu cách ly có sức chứa từ 5 đến 10 người.
Năng lực xét nghiệm của tỉnh hơn 4 mẫu mỗi ngày, đáp ứng được tình hình hiện nay.
Chúng tôi chỉ lo nếu có nhiều f sẽ ảnh hưởng đến vấn đề điều trị, lây nhiễm.
Ông Dũng chia sẻ.